Tiếp tục với những thông tin về an ninh trật tự đáng chú ý, ngày 19 tháng 11.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hcm cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Dương Quang Mẫn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu, từ năm 2018 đến tháng 9 năm 2021, Dương Quang Mẫn là chuyên viên bộ phận tín dụng.
Tại một ngân hàng phường 14 quận Tân Bình và được phân công giải quyết hồ sơ cấp tín dụng.
Của một nạn nhân là khách gửi tiền. Lợi dụng vị trí nhiệm vụ của mình, Mẫn tự lập và dạy chữ ký.
Chữ viết họ tên nạn nhân trên giấy nhận nợ với nội dung đề nghị giải ngân số tiền 5 tỷ đồng.
Vào tài khoản bạn của Mẫn. Sau đó Mẫn giả chữ ký, chữ viết họ tên của người gửi và người nhận.
Trên các tài liệu tín dụng bổ sung. Bằng thủ đoạn nêu trên, chuyên viên ngân hàng này đã chiếm đoạt.
Số tiền 5 tỷ đồng để trả các khoản nợ cá nhân. Vụ việc đang được công an điều tra xử lý.